Thưa quý vị, Bộ Công an dự báo tình hình tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá sẽ gia tăng trong thời gian diễn ra Euro năm 2020, Copa America năm 2021 và vòng loại World Cup năm 2022.
Trước tình hình trên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có công điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện tốt những công tác sau.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chỉ đạo hệ lực lượng tăng cường công tác nghiệp vụ, thường xuyên rà soát trên không gian mạng, kịp thời phát hiện đấu tranh với các đường dây, tổ chức đánh bạc và hoạt động đánh bạc, cá độ trực tuyến qua Internet, mạng xã hội và qua các trò chơi điện tử trá hình, trò chơi trực tuyến trái phép.
Cục Cảnh sát Hình sự chỉ đạo hệ lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ các đối tượng, địa bàn trọng điểm, tổ chức đấu tranh triệt xóa các ổ nhóm, đường dây, đối tượng hoạt động cờ bạc.
Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương và ban chỉ đạo 138 các cấp chỉ đạo, huy động các ban ngành, đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền, phòng ngừa tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá đến các tầng lớp nhân dân.
Tăng cường công tác nghiệp vụ quản lý đối tượng, địa bàn, phát hiện đấu tranh xử lý nghiêm tội phạm, vi phạm pháp luật về cờ bạc, cá độ bóng đá, nhất là liên quan đến cá độ bóng đá trong thời gian diễn ra các giải bóng đá lớn trên thế giới nêu trên.
Tiếp tục triển khai toàn diện các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh thực hiện mục tiêu làm giảm tội phạm, trong đó chủ động dự báo và có các phương án phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật phát sinh do đối tượng đánh bạc thua lỗ dẫn đến các hành vi phạm tội khác.
Giao Văn phòng Bộ Công an chủ trì, phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao giúp lãnh đạo Bộ Công an theo dõi, đôn đốc toàn lực lượng công an nhân dân triển khai nghiêm túc, hiệu quả công điện này, kịp thời đề xuất biểu dương, khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.